Ngày hôm nay ngày 1 tháng 3, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra.
Truy xét nhóm thanh niên mang theo gậy gộc, ống tuyếp sắt khóa cửa nhà dân.
Bắt trộm 10 con gà chọi ở khu vực.
Không chỉ bắt trộm gà, nhóm thanh niên này còn đe dọa giết chủ nhà.
Trước đó ngày 28 tháng 2, một đoạn clip đăng tải lên mạng xã hội ghi lại cảnh.
Một nhóm thanh niên sáu người cầm theo gậy gộc, ống tiếp sắt phá cửa nhà dân.
Bắt trộm 10 con gà chọi.
Qua tìm hiểu, vụ trộm trên xảy ra ở căn nhà trên đường Quách Điêu.
xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh vào rạng sáng cùng ngày.
Theo chủ nhà, khoảng 3 giờ 40 phút rạng sáng, nhóm thanh niên cầm theo gậy gộc.
ống tuyếp sắt đi trên ba xe máy tới trước nhà.
Sau đó nhóm này đi tới khu vực chuồng gà cạnh nhà cắt khóa.
Lấy 10 con gà chọi khoảng 6 triệu đồng bỏ vào bao.
Một đối tượng trong nhóm đã khóa trái cửa khiến những người ở trong nhà không thể ra ngoài.
Cũng theo chủ nhà, các đối tượng ở bên ngoài còn uy hiếp gia đình nạn nhân nếu cố tình ra ngoài.
Liên quan vụ việc, công an huyện Bình Chánh đã nắm vụ việc và đang điều tra truy xét các đối tượng.